Mở đầu bản tin sẽ là những thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, cho đến nay Việt Nam đã điều trị khỏi gần 659.800 ca bệnh COVID-19.
Trong số hơn 803.200 ca mắc.
Đợt dịch lần thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay.
Có 659.759 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 12 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 43 658 818 liều.
Theo thông cáo của Đại sứ quán Mỹ tại Việt Nam.
1,5 triệu liều vaccine Pfizer do Mỹ hỗ trợ cho Việt Nam.
Thông qua cơ chế COVAX đã về tới sân bay Nội Bài.
Và đây là lô vaccine mới tiếp nối 3 đợt trao tặng trước đó Mỹ đã dành cho Việt Nam.
Trong khi đó, Sở Y tế Hà Nội thông báo.
Từ 18 h ngày hai tháng mười cho tới 6 h sáng ngày hôm nay ngày ba tháng mười.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận thêm 4 ca dương tính.
Với SARS-CoV-2, trong đó có 2 ca liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Ca sàng lọc các trường hợp ho sốt.
Phân bổ các ca dương tính trên tại quận Hà Đông có 2 ca.
Quận Bắc Từ Liêm có 1 ca, huyện Thanh Trì có 1 ca.
Riêng chùm liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Từ ngày 30 tháng 9 cho đến nay ghi nhận 25 ca mắc mới.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội đề nghị các quận, huyện, thị xã tăng cường kiểm tra.
Việc thực hiện công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Tiếp tục thực hiện xét nghiệm đối với các trường hợp nghi ngờ mắc covid mười chín.
Như là ho, sốt, khó thở.
Ra soát các trường hợp đi đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Để xét nghiệm và thực hiện cách ly.